các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Để làm rõ nhiều nội dung liên quan đến vấn đề này. Vâng, trước tiên xin cảm ơn đồng chí đã trả lời phỏng vấn của truyền hình Công an Nhân dân. Đồng chí có thể cho biết trong cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, Bộ Công an đã chỉ đạo công tác đấu tranh tội phạm liên quan đến pháo nổ như thế nào đối với các công an địa phương? Càng đến thời điểm gần Tết Nguyên đán thì tình hình tội phạm và vi phạm pháp luật nói chung thường có những diễn biến phức tạp, nhất là tội phạm vi phạm pháp luật liên quan đến vũ khí, vật.